Kính chào quý vị và các bạn. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn bản tin 113 online phát sóng lúc 15 giờ để cập nhật những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Những ngày qua, mưa lũ đã khiến cho nhiều tỉnh phía Bắc bị thiệt hại nặng về người và tài sản.
Theo thống kê của Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, mưa lũ đã làm 7 người thiệt mạng, 2 người mất tích và 4 người bị thương.
Hàng trăm nhà dân bị sập, cuốn trôi, nhiều công trình giao thông bị sạt lở, gây ách tắc.
Riêng tại tỉnh Thanh Hóa, thiệt hại do mưa lũ ước tính 125 tỷ đồng.
Các tỉnh bị thiệt hại nặng gồm Lai Châu 2 người chết, 3 người bị thương, Yên Bái 1 người chết, 3 người bị thương, Thanh Hóa 1 người chết.
Tại Hòa Bình, sau nhiều giờ tìm kiếm, lực lượng chức năng cũng đã tìm thấy thi thể của hai nạn nhân bị lũ cuốn trôi.
Trong khi đó, trên địa bàn thành phố Cao Bằng, lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn đang tổ chức tìm kiếm nạn nhân mất tích do bị nước cuốn trôi khi chơi ở bến nước thuộc phường Sông Bằng vào chiều ngày 15 tháng 8.
Hiện nhiều địa phương vẫn đang có mưa, có nơi mưa to đến rất to, gây lũ và sạt lở đất ở một số địa bàn, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống và giao thông đi lại của người dân.
Ngoài ra mưa lũ còn gây thiệt hại nặng nề về nông nghiệp, khiến cho hơn 800 hecta lúa và gần 660 hecta hoa màu bị ngập lụt, hư hỏng, vùi lấp.
Sạt lở hơn 68.061 mét khối đất đá đường quốc lộ, tỉnh lộ và đường liên huyện thuộc các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái và Thanh Hóa.
Hiện tất cả các tuyến đường cơ bản đã thông xe, còn 3 điểm thuộc các tuyến quốc lộ 15C đi qua huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa vẫn còn ách tắc.
Tuyến quốc lộ 16 đoạn đi qua huyện Mường Lát và tuyến đường huyện Chiềng Nưa, Mường Lát đã thông xe nên thị trấn Mường Lát không còn bị cô lập.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương tiếp tục chỉ huy các lực lượng tổ chức khắc phục sạt lở ở một số tuyến đường.
Nhanh chóng thông xe giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả, phục hồi sản xuất, thống kê thiệt hại.
Trước tình hình thời tiết diễn biến phức tạp khó lường, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đã có công điện số 19 gửi các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa.
Và các bộ ngành có liên quan chỉ đạo chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới và mưa lũ.
Các bộ Công an, Giao thông Vận tải đã có công điện chỉ đạo các đơn vị trực thuộc chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Theo đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh miền núi phía Bắc, Bắc Trung Bộ.
Và khu vực ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh chủ động theo dõi diễn biến mưa lũ, áp thấp nhiệt đới trên vịnh Bắc Bộ.
Và trên khu vực Bắc Biển Đông để triển khai các biện pháp phòng tránh.
Các tỉnh Lai Châu, Bắc Giang, Thái Nguyên, Quảng Ninh, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Trị đã có công điện chỉ đạo các sở ban ngành.
Triển khai các biện pháp ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lũ.
Bộ Công an chủ động bố trí lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn, nhu yếu phẩm theo phương châm 4 tại chỗ.
Tại các khu vực sung yếu, nhất là các khu vực dễ bị chia cắt.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện tham gia cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu, tổ chức trực ban nghiêm túc.
Thường xuyên báo cáo tình hình về Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Theo báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, tính đến 6 giờ sáng nay, Bộ đội Biên phòng các tỉnh ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Quảng Trị phối hợp với ngành thủy sản, gia đình chủ tàu, thuyền trưởng đã thông báo kiểm đếm.
Hướng dẫn cho 33.865 phương tiện lồng bè, lều chòi.
Người biết vị trí hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động di chuyển phòng tránh.
Bản tin tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, đêm ngày 15 rạng sáng.
Ngày 16 tháng 8, một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại thôn Quang Minh, xã Quảng Nguyên, huyện Xín Mần, tỉnh Hà Giang.
Do mâu thuẫn gia đình nên nghi can là Phàn Mùi Mấy, 25 tuổi, dân tộc Giao, đã giết chết ba người con đẻ của mình, gồm hai cháu gái và một cháu trai.
Cháu lớn nhất sinh năm 2011, cháu thứ hai sinh năm 2013 và cháu bé mới 14 tháng tuổi rồi trốn vào rừng sâu.
Ngay sau khi nhận được thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang.
Đã trực tiếp có mặt tại nơi xảy ra vụ án.
Tại hiện trường, nghi can đã đốt ba người con ruột của mình và đốt cháy một góc nhà.
Hơn 12 giờ đồng hồ truy tìm, cho đến 20 giờ cùng ngày, Công an tỉnh Hà Giang đã bắt giữ được đối tượng.
Qua đấu tranh ban đầu, Phan Mùi Mẩy khai đã nhận giết chết ba con ruột của mình.
Công an thành phố Hà Nội đã bắt được nghi can sát hại người phụ nữ 29 tuổi tại một nhà nghỉ trên đường Giải phóng Hà Nội.
Vào lúc 14 h 30.
Ngày 16 tháng 8.
Nghi can là Lê Anh Tuấn, 31 tuổi, hiện trú tại tổ 10, phường Pom Hán, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Được biết nghi can là em họ của nạn nhân, hiện đang là giáo viên thể dục của một trường học trên địa bàn.
Bước đầu đấu tranh, Tuấn khai nhận lý do sát hại Nguyễn Thị Hương Giang là do chị này vay nợ anh ta 130 triệu đồng.
Nhiều lần đòi không được nên anh ta hẹn nạn nhân đến để sát hại.
Trước đó vào thời điểm trên, tại nhà nghỉ 847 đường Giải Phóng, phường Giáp.
Bát, quận Hoàng Mai, chủ nhà nghỉ phát hiện chị Nguyễn Thị Hương Giang, 29 tuổi.
Trú tại tổ 6 Yên Sở, Hoàng Mai, Hà Nội, tử vong trên giường, trên người có nhiều vết thương.
Được biết nạn nhân làm kế toán tại công ty có trụ sở tại nhà riêng.
Liên quan đến vụ giết người gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ.
Cố ý làm hư hỏng tài sản xảy ra vào ngày 8 tháng 8 tại xã Mê Linh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Làm một cán bộ ban quản lý rừng Nam Ban tử vong.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Lâm Đồng đã triệu tập thêm 3 đối tượng.
Có liên quan đến cơ quan công an để làm việc.
Ba đối tượng được triệu tập đến cơ quan công an là Liêng Hót Hamik, sinh năm 1990.
Lơ Mu Billy sinh năm 1989 và Lơ Mu Hapen sinh năm 1990.
Cùng chú tại thôn Hang Hớt, xã Mê Linh, huyện Lâm Hà.
Đây là những đối tượng được xác định có liên quan trực tiếp và tham gia ngay từ đầu vụ hành hung.
Truy sát đoàn cán bộ ban quản lý rừng phòng hộ Nam Ban.
Trước đó vào ngày 13 tháng 8, liên quan đến vụ án nghiêm trọng này.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp bốn đối tượng là Mờ Bon Ha Hoàng.
Cùng con trai là Liêng Hót Ha Long, Liêng Hót Ha Dách và Lơ Mu Ha Chan.
Đối tượng thứ năm là Klong Ha Hen đã đến cơ quan công an đầu thú vào sáng ngày 15 tháng 8.
Ngoài việc khởi tố vụ án giết người gây dối trật tự công cộng.
Chống người thi hành công vụ, cố ý làm hư hỏng tài sản.
Ra lệnh tạm giam các đối tượng về hành vi tham gia cùng đồng bọn dùng hung khí đánh nhau.
Gây hậu quả chết người, cản trở người thi hành công vụ.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua trên các tuyến đường của Hà Nội.
Có rất nhiều xe ô tô tư nhân gắn biển phù hiệu của các cơ quan nhà nước.
Như là Bộ Công an, Quốc phòng, v v nhằm đối phó với lực lượng cảnh sát giao thông.
Khi có dấu hiệu vi phạm.
Trước thực trạng này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội.
Đã tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm và tịch thu đối với những xe sử dụng phù hiệu.
Không đúng quy định, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Mặc dù được gắn phù hiệu C của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thế nhưng khi tìm hiểu thì cả xe và lái xe đều không có liên quan gì.
Đến Bộ Thông tin và Truyền thông, mà chỉ là gửi xe qua đêm ở đây. Tôi gửi xe là cái phù hiệu ấy là.
Khi mà đưa gửi xe ở Bộ Thông tin là người ta phát cho tôi cái phù hiệu.
Phù hiệu đấy lấy ở đâu anh?
Lấy ở Bộ Thông tin luôn, lấy ở bảo vệ Bộ Thông tin.
Bảo vệ phát cho anh à?
bảo vệ đưa cho anh nè

Không phải bộ thông tin mà xe anh gửi đấy là người ta đưa cho anh cái giấy là ra vào cổng cơ quan thôi.
Còn đây cũng là xe tư nhân nhưng trên kính lại dán phù hiệu K của Học viện An ninh Nhân dân.
Điều đáng nói là cả xe và lái xe đều không phải do Học viện An ninh Nhân dân quản lý. Này thì mình biết em mình nó đi xe về quê thì nó dán lên thôi, nó làm giảng viên của Học viện An ninh thì nó.
Chỉ trong một giờ, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện hàng chục trường hợp.
Dùng phù hiệu không đúng quy định khi tham gia giao thông.
6 tháng đầu năm 2016, Cảnh sát giao thông Hà Nội đã xử lý gần 100 trường hợp xe gắn phù hiệu sai quy định.
Ô tô biển xanh, 26 ô tô biển đỏ vi phạm giao thông.
Cái việc mà các cái xe gắn các cái phù hiệu của ngành báo chí là một, công an là hai.
Cái xe mà phục vụ đê điều ấy, khi mà cảnh sát giao thông gặp các cái biển ấy thì anh em cũng rất là ngại xử lý.
Thứ nhất, thứ hai là người ta lợi dụng các cái biển đấy để có khi thể vi phạm luật giao thông.
Có thể đi nhanh hơn một tí.
Ví dụ là khi mà đường nó.
Ùn người ta sẽ đi sai làn đường hoặc là vượt đèn đỏ.
Các cái biển này thì đối với giao thông ngoài đường thì không có giá trị cả.
Trừ các cái cuộc ví dụ như là đại hội Đảng, họp Quốc hội.
Qua đây, các cơ quan chức năng cần kiểm soát chặt các loại phù hiệu này.
Còn lực lượng cảnh sát giao thông thì đây cũng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện và xử lý.
Những xe ô tô đeo phủ hiệu Bộ Công an và các cơ quan nhà nước không hợp lệ.
Trời nhiều mây, mưa lớn xảy ra trên diện rộng.
Người dân các tỉnh vùng núi cần đề phòng khả năng xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Với nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 30 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Người dân cũng cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông và sạt lở đất ở vùng núi.
Phía Nam sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió Tây đến Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ là từ 24 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết nói chung biến đổi không quá nhiều.
Vào ban ngày thì có nắng nóng với nhiệt độ trưa chiều là từ 34 đến 37 độ.
Chiều tối mưa rào có thể xảy ra tại một vài tỉnh phía Nam như Ninh Thuận và Bình Thuận với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 8, trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 21 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ duy trì cường độ gió Tây Nam hoạt động ở mức trung bình nên mưa rào và dông vẫn xảy ra vào lúc chiều tối và đêm.
Tuy nhiên, người dân vùng ven biển vẫn cần lưu ý có gió mạnh.
Ban ngày thì có nắng đan xen giữa những khoảng nhiều mây.
Nhiệt độ trong ngày phổ biến là từ 24 đến 33 độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại